Ngày hôm nay, Hội thảo khoa học cấp quốc gia với chủ đề Chiến thắng Điện Biên Phủ với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa đã diễn ra tại thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Các đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Đại tướng Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
các đồng chí nguyễn xuân thắng ủy viên bộ chính trị quốc gia hồ chí minh chủ tịch học viện chính trị quốc gia hồ chí minh chủ tịch học viện chính trị quốc gia hồ chí minh chủ tịch học viện chính trị quốc gia hồ chí minh
Tự lực tự cường, ý chí quyết chiến quyết thắng và những bài học lịch sử từ chiến thắng Điện Biên Phủ vẫn vẹn nguyên giá trị, đã và đang và mãi tiếp thêm sức mạnh cho dân tộc ta vững bước trên con đường xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.

Chú đáo người khuyết tật, trẻ mồ côi. Đây là đạo lý, truyền thống của dân tộc ta, bản chất tốt đẹp của chế độ ta.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị Hội Bảo trợ người khuyết tật và trẻ mồ côi Việt Nam có các hoạt động đa dạng thiết thực để thường xuyên khích lệ tinh thần vượt khó, nỗ lực vươn lên của người khuyết tật, trẻ mồ côi.
Tôn vinh, lan tỏa tinh thần, ý nghĩa nhân văn và nhân rộng các tấm gương người tốt việc tốt vì cộng đồng.
Đồng thời kêu gọi các cấp, các ngành, các tổ chức cá nhân trong và ngoài nước tiếp tục phát huy truyền thống tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách, hỗ trợ người khuyết tật và trẻ mồ côi.